Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng của nhiều bị hại.
Nguyễn Thị Thu Thủy, trú tại huyện Quỳnh Phụ, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình khởi tố và bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thị Thu Thủy khai nhận từ khoảng tháng 1 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022.
Dù không quen biết ai ở Nhật Bản, không có khả năng làm thủ tục đi xuất khẩu lao động tại Nhật Bản.
Nhưng Thủy đã tự giới thiệu có thể làm thủ tục xuất khẩu lao động sang Nhật Bản với chi phí từ 35 triệu đến 70 triệu đồng.
Và chiếm đoạt số tiền 308 triệu đồng của tám bị hại trên địa bàn huyện Hưng Hà.
Quá trình điều tra mở rộng, công an huyện Hưng Hà bước đầu xác định Thủy còn nhận số tiền khoảng 300 triệu đồng.
Của một số người trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh và thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà đã khởi tố và bắt tạm giam Thủy về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.